Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, tối qua tại khu vực bản Nậm Thồn, huyện Nậm Bạc, tỉnh Luông Pha Băng, Lào, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với an ninh huyện Mường.
Đã bắt quả tang hai đối tượng mang quốc tịch Lào mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Hai đối tượng bị bắt giữ là Thạo Đình Trạ và Thạo Na Sông cùng chú tại huyện Nậm Bạc, tỉnh Luông Pha Băng.
Tăng vật thu giữ gồm 120 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động cùng các vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực Tam Giác Vàng.
Đang trên đường vận chuyển đi giao dịch cho đối tượng người Việt Nam đặt mua ma túy từ trước thì bị bắt giữ.
Hiện hai đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho Ti An ninh tỉnh Luông Pha Băng tiếp tục xử lý theo quy định.
Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án giết người, phi tang thi thể.
Gây xôn xao dư luận xảy ra tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Công an vẫn đang tạm giữ nhóm nghi can này gồm Phạm Thị Thiên Hà, Trịnh Thị Hồng Hoa cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Phú Hạnh, chú tại tỉnh Bình Dương và Lê Ngọc Phương Thảo, chú tại tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra mở rộng về hành vi giết người.
Danh tính hai nam nạn nhân bước đầu được xác định là Trần Đức Linh, quê tại Nghệ An.
Và Trần Trí Thành tạm trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Liên quan đến vụ án này, công an đang mở rộng điều tra và truy tìm người phụ nữ thứ năm để điều tra làm rõ vụ án.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cũng vừa tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Võ Thanh Tùng, chú tại huyện Long Hồ để điều tra về hành vi giết người.

Phật giáo Việt Nam, các tăng ni, Phật tử cả nước tiếp tục gắn bó, đoàn kết giữa đạo và đời, đóng góp nhiều hơn nữa trong công cuộc xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu mạnh. Cũng trong sáng nay ngày 19 tháng 5, tại thành phố Cần Thơ, cây cầu Vàm Cống bắc qua sông Hậu chính thức được đưa vào hoạt động. Đây là cây cầu dây văng thứ hai bắc qua sông Hậu sau cầu Cần Thơ, có ý nghĩa trong việc kết nối các trung tâm kinh tế. Dự án cầu Vàm Cống và đường dẫn hai đầu cầu là dự án thành phần 3 thuộc dự án kết nối khu vực trung tâm đồng bằng Mekong.
Được đầu tư bằng nguồn vốn vay ưu đãi của chính phủ Hàn Quốc và vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam.
Cầu Vàm Cống là công trình dài gần 3 km, được thiết kế với quy mô cầu dây văng hai mặt phẳng dây.
Nhịp chính dài 450 m, tỉnh không thông thuyền 37,5 m, trụ tháp hình chữ H cao 143,9 m, mặt cắt ngăn cầu rộng 24,5 m.
Bao gồm 4 làn xe ô tô và hai làn xe thô sơ. Đường dẫn vào cầu được thiết kế với quy mô mặt cắt ngang 20,6 m.
Gồm 4 làn xe cơ giới và 2 làn xe thô sơ, tốc độ thiết kế 80 km trên giờ.
Cầu Vàm Cống là dự án của niềm mong đợi người dân hai bên bờ sông Hậu và các tỉnh lân cận trong suốt thời gian qua.
Còn góp phần cải thiện mạng lưới đường bộ giao thông trong khu vực, kết nối khu vực phía Tây và đồng bằng sông Cửu Long.
Tạo thành tuyến trục thứ hai song song với quốc lộ 1, tạo tiền đề và là động lực phát triển kinh tế xã hội của thành phố Cần Thơ.
Tỉnh Đồng Tháp và các tỉnh khu vực đồng bằng Mekong.
Việc mà có cầu Vàm Cống này nhân dân ở đây rất là phấn khởi, nhưng vừa rồi nó cũng có cái sự cố gì đó.
Thành ra nó hơi chậm trễ thì nhân dân cũng rất là lo lắng cho cái vấn đề cây cầu.
Hôm nay thông về là thấy nhân dân rất là mừng rồi đó.
Cũng phấn khởi, cũng mừng đó, tại vì nó đỡ có cái kẹt cái cầu, cái phà của Vàm Cống dữ lắm.
Tại đây cũng tài xế chạy xe, cũng trông cho nó chờ đó.
Xin nghỉ bữa nay Chủ nhật lại coi rồi sao rồi biết đường đi, có cái đường hẹp quá.
Việc đưa vào hoạt động dự án này còn rút ngắn thời gian di chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Tiết kiệm thời gian, chi phí, tăng sức cạnh tranh cho hàng hóa nông sản của các địa phương.
Đồng thời giảm áp lực xe cộ cho tuyến quốc lộ 1A vốn thường xuyên xảy ra kẹt xe vào những dịp cao điểm.
Thưa quý vị, khi mà hiện nay thị trường thực phẩm bẩn kém chất lượng, trà trộn ngày càng nhiều.
Dịch bệnh về thực phẩm bẩn đang diễn ra.
Do đó hiện nay công cuộc phòng chống.
Thực phẩm bẩn, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm vì một nguồn thực phẩm sạch đang được quan tâm và đẩy mạnh thực hiện.
Theo thống kê hiện nay, để đáp ứng nhu cầu tiêu thụ thực phẩm rất lớn cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thì khoảng 80% lương thực thực phẩm được nhập từ các tỉnh lân cận.
Do đó, công tác đảm bảo an toàn các sản phẩm hàng hóa gặp không ít khó khăn.
Nhất là việc kiểm soát nguồn gốc nguyên liệu sản phẩm.
Vì lợi nhuận, nhiều cơ sở sử dụng chất cấm trong chăn nuôi, trong sản xuất kinh doanh. Mặc dù ngành chức năng đã khuyến khích xây dựng chuỗi sản xuất an toàn dịch bệnh, an toàn thực phẩm.
Tạo điều kiện thuận tiện trong truy xuất nguồn gốc sản phẩm, tăng khả năng giám sát và quản lý chất lượng.
Tại tp hcm còn nhiều hộ dân chăn nuôi nhỏ lẻ theo kiểu tự phát.
Thiếu kiểm soát về an toàn dịch bệnh, dẫn đến lây nhiễm trên diện rộng nếu xuất hiện dịch bệnh. Cái lợi ích đem lại từ cái vùng cái cơ sở an toàn dịch bệnh thứ.

Trong việc triển khai các chuỗi thực phẩm an toàn với nhiều mô hình thiết thực được triển khai bước đầu đạt hiệu quả.
Đây là xu hướng tất yếu cần thực hiện và triển khai rộng rãi tại nhiều địa phương.
Nhằm giúp các cơ sở kinh doanh kiểm soát quản lý cơ sở mình tốt hơn.
Giúp nâng cao giá trị sản phẩm, nâng cao giá trị thương hiệu trong nước và xuất khẩu.
Đồng thời đảm bảo cung ứng chuỗi thực phẩm an toàn trên địa bàn thành phố.
Nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất áp dụng thực hiện mô hình này đã đạt được hiệu quả.
Đảm bảo chất lượng sản phẩm và uy tín cho sản phẩm.
Tuy nhiên, do nhu cầu sử dụng nhiều nên vẫn còn gặp khó khăn trong việc giám sát nguồn nguyên liệu từ bên ngoài. Để người dân hiểu rõ được những cái biện pháp mà phòng chống trong cái giai đoạn hiện nay, để người dân phải tự giác thực hiện các biện pháp, ví dụ như là tiêu độc khử trùng, rắc vôi.
Chuồng trại rồi hạn chế người đi ra vào cái khu vực chăn nuôi vân vân để tránh cái việc xâm nhiễm mầm bệnh vào trong các cơ sở chăn nuôi. Chúng ta sẽ có cái quản lý cái nguồn heo nhập tại các cơ sở giết mổ, phải đảm bảo cái nguồn gốc và an toàn dịch bệnh từ các cái khu vực của các tỉnh miền Đông, miền Tây, Nam Bộ về để mà giết mổ cung cấp ra thị trường. Và chúng tôi cũng phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện để mà tăng cường cái xử lý các cái điểm giết mổ trái phép trên địa bàn. Trước tình hình dịch bệnh trên gia súc gia cầm đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bên cạnh việc tăng cường công tác kiểm tra giám sát của các cơ quan chức năng về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Các cơ sở doanh nghiệp sản xuất cần chú trọng trong sử dụng nguyên liệu sản xuất được đảm bảo chất lượng.
Người tiêu dùng hình thành thói quen dùng thực phẩm có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng.
Để đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình và xã hội.
Bản tin Nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội tiếp tục với bản tin An ninh 24.
Trong phần tiếp theo của chương trình, nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hãng Boeing mới đây thừa nhận sẽ phải sửa lỗi phần mềm giả lập dùng để đào tạo phi công điều khiển máy bay 737 MAX.
Tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng khác.
nhân dịp kỷ niệm một trăm hai mươi chín năm ngày sinh chủ tịch hồ chí minh mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
890, 19 tháng 5 năm 2019, sáng nay các đồng chí lãnh đạo Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu lãnh đạo có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Đoàn đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn thành kính, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại, người thầy kính yêu của Đảng và dân tộc ta.
Năm 2019, kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Bác, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta nỗ lực thực hiện tốt chỉ thị 05 CTTVK của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Qua đó, tạo chuyển biến tích cực về tình hình chính trị, tư tưởng, đạo đức cán bộ, tạo được sự thống nhất trong Đảng, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương làm trưởng đoàn.
Cùng đi với đoàn.
Có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết quan trọng.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân, nền tảng lý luận quan trọng của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Truyền hình Công an Nhân dân INTV trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Trong cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành sự quan tâm, chăm lo đặc biệt.
Xây dựng, giáo dục và rèn luyện lực lượng công an nhân dân trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Trong đó, tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân đã hình thành như một tất yếu khách quan.
Là bộ phận cấu thành trong hệ thống tư tưởng của người, trở thành nền tảng lý luận quan trọng của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân từ khi thành lập đến nay.
Trong tư tưởng Hồ Chí Minh, công an nhân dân mang đậm bản chất giai cấp công nhân, có tính đảng, tính nhân dân sâu sắc.
Công an của ta là công an nhân dân, vì dân mà phục vụ và dựa vào nhân dân mà làm việc.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 10 tháng 1 năm 1956, người nhấn mạnh.
Nhân dân ta có hai lực lượng, một là quân đội để đánh giặc ngoại xâm, để bảo vệ Tổ quốc, giữ gìn hòa bình.
Một lực lượng nữa là công an để chống kẻ địch trong nước, chống bọn phá hoại, có lúc chiến tranh, có lúc hòa bình.
lúc chiến tranh
Lúc chiến tranh thì quân đội đánh giặc, lúc hòa bình thì tập luyện. Còn công an thì phải đánh địch thường xuyên, lúc chiến tranh có việc, lúc hòa bình lại càng nhiều việc.
Nhiệm vụ của công an là bảo vệ và phục vụ nhân dân, bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền nhân dân.
Vì vậy, đối với nhân dân, đối với Đảng, với cách mạng xã hội chủ nghĩa, trách nhiệm của công an rất lớn, rất nặng nề.
Về đặc điểm, tính chất công tác công an.
Người khẳng định, công việc của công an âm thầm nhưng rất quan trọng.
Công an đánh địch bên ngoài đã khó, đánh địch bên trong người còn khó khăn hơn.
Phải thấy càng vĩ đại bao nhiêu thì càng gian khổ bấy nhiêu.
Và thấy gian khổ là để vượt qua, chớ không phải để lùi bước.
Cùng với việc xác định công an phải có phương pháp tư duy biện chứng, biện pháp bạo lực, biện pháp kỹ thuật.
Người luôn đặt biện pháp quần chúng lên hàng đầu.
Và quan tâm xây dựng mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa công an nhân dân với nhân dân.
Công tác công an phải thấm nhuần sâu sắc và thực hiện nhất quán quan điểm, phương châm lấy dân làm gốc.
Công an có bao nhiêu người?
Phải làm sao có hàng chục triệu đôi bàn tay, hàng chục triệu cặp mắt và đôi tai mới được.
Muốn như vậy, phải dựa vào dân, không được xa rời dân.
Nếu không thế thì sẽ thất bại.
Khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều.
Thì thành công nhiều.
Giúp đỡ ta ít.
Thì thành công ít.
Giúp đỡ ta hoàn toàn.
Thì thắng lợi hoàn toàn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải là những cán bộ dân vận giỏi nhất, tốt nhất.
Đặc biệt phải làm để dân tin, dân phục, dân yêu và tham gia vào các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự ngày càng tự giác, hiệu quả.
Trong bài nói tại hội nghị cán bộ công an ngày 29 tháng 4 năm 19.
Người nhấn mạnh.
Phải ra sức phát động quần chúng tham gia phong trào bảo vệ trị an, giáo dục quần chúng nâng cao tinh thần làm chủ đất nước, tinh thần cảnh giác đối với kẻ thù của nhân dân, tích cực phòng và chống gián điệp biệt kích.
Muốn đạt kết quả đó thì công an phải hết lòng giúp đỡ nhân dân và dựa vào lực lượng hùng mạnh của nhân dân.
Làm tốt những việc đó thì chúng ta nhất định thắng được địch.
Tư tưởng đó của người đã đặt nền móng cho việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận lòng dân vững chắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Người yêu cầu xây dựng bộ máy tổ chức công an phải mang tính dân chủ cao, giản đơn, thiết thực, hiệu quả.
Trong đó, quan tâm xây dựng bộ máy công an ở cơ sở, vùng biên giới, hải đảo.
Người cán bộ công an.
Trong tư.
Tưởng của người thực sự là cái gốc của mọi công việc.
Được đề cập khoa học, toàn diện từ khái niệm, vị trí, vai trò, nhiệm vụ, tư tưởng, bản chất nhân văn của cán bộ đến tầm quan trọng của công tác cán bộ.
Nguyên tắc cơ bản trong tuyển chọn, đào tạo, sử dụng, đánh giá, kiểm tra, giám sát cán bộ công an và thi đua khen thưởng kỷ luật trong công an nhân dân.
Người luôn nhấn mạnh phẩm chất trung thành với Đảng, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Nhắc nhở cán bộ chiến sĩ công an phải tu dưỡng, rèn luyện, xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy để bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Điều này được thể hiện rõ nét, đầy đủ, toàn diện và sâu sắc trong thư gửi đồng chí Hoàng Mai, Giám đốc Sở Công an khu 12 ngày 11 tháng 3 năm 19.
Trong đó nêu rõ tư cách người công an cách mệnh đã trở thành tư tưởng lớn, mang tầm chỉ đạo chiến lược trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đó là đối với tự mình phải cần, kiệm, liêm, chính. Đối với đồng sự phải thân ái giúp đỡ. Đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành. Đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép. Đối với công việc phải tận tụy. Đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Quan điểm xuyên suốt trong tư tưởng Hồ Chí Minh là xây dựng khối đoàn kết trong Đảng, đoàn kết trong nước và đoàn kết quốc tế.
Kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh thời đại.
Vì vậy, Chủ tịch Hồ Chí Minh rất coi trọng mối quan hệ giữa Đảng, Nhà nước với Công an Nhân dân, mối quan hệ hiệp đồng giữa Công an Nhân dân với quân đội nhân dân và các chủ thể khác trong hệ thống chính trị.
Đó là những mối quan hệ rất đặc biệt nhằm phát huy vai trò Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân kiểm tra, giám sát, huy động sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Người chỉ rõ, công tác công an phải gắn chặt với đường lối chính trị của Đảng. Nếu thoát ly đường lối chính trị của Đảng thì dù khéo mấy cũng không kết quả. Đảng có lãnh đạo chính trị đúng thì chuyên môn mới đúng. Các cấp ủy Đảng phải thật sự giúp đỡ và lãnh đạo chặt chẽ công an.
Các cấp đảng bộ trong lực lượng công an nhân dân phải rất coi trọng xây dựng đảng bộ và chi bộ bốn tốt, phải coi trọng công tác xây dựng đoàn thanh niên, góp phần củng cố tổ chức, nâng cao sức chiến đấu.
các cấp đảng bộ trong lực lượng công an nhân dân phải rất coi trọng xây dựng đảng bộ và tri bộ bốn tốt phải coi trọng công tác xây dựng đảng bộ và tri bộ bốn tốt phải coi trọng công tác xây dựng đảng bộ và tri bộ bộ
các cấp đảng bộ trong lực lượng công an nhân dân phải rất coi trọng xây dựng đảng bộ và tri bộ bốn tốt phải coi trọng công tác xây dựng đảng bộ và tri bộ bốn tốt phải coi trọng công tác xây dựng đảng bộ và tri bộ bốn tốt phải coi trọng công tác xây dựng đảng bộ và tri bộ bốn tốt
Làm nên những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và thực hiện nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Trong bối cảnh tình hình mới, lực lượng công an nhân dân tiếp tục nghiên cứu, học tập, quán triệt, phát triển nội dung, ý nghĩa cách mạng khoa học.
Giá trị thời đại của tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân nhằm hoàn thiện cơ sở lý luận công an nhân dân về phương pháp, biện pháp, nghệ thuật công tác.
Không ngừng chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại, tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, cơ chế phối hợp chặt chẽ, vận hành hiệu quả, nâng cao chất lượng tương tác và phục vụ nhân dân.
Tiếp tục tổ chức tốt công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp.
Bảo đảm an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân và các ngành các cấp, dựa vào nhân dân thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo vệ lợi ích và an ninh quốc gia, phục vụ đắc lực sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, hội nhập và phát triển đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng dành sự quan tâm sâu sắc đối với sự ra đời, xây dựng và phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là chú trọng chỉ đạo để tạo nên sức mạnh tổng hợp của lực lượng công an nhân dân.
Và tư tưởng Hồ Chí Minh về Công an Nhân dân với cốt lõi là 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân đã trở thành di sản.
Là một tinh thần thiêng liêng, là nền tảng lý luận, là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đã góp phần quan trọng làm nên những chiến công to lớn, thành tích xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ngay từ khi chính quyền cách mạng mới ra đời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã xác định rõ bản chất cách mạng của Công an Nhân dân.
Công an nhân dân hoàn toàn khác công an đế quốc. Công an đế quốc là nanh vuốt của đế quốc để hà hiếp áp bức đa số nhân dân.
Công an nhân dân phải là kiểu mẫu, phải là người chuyên trách thi hành chính sách, phương châm của Đảng, Chính phủ.
Cho tốt. Công an nhân dân phải thực sự phục vụ nhân dân.
Chúng ta có quyền tự hào vì là ngay từ rất sớm, ngay từ khi ra đời thì lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh khen tặng cũng như là chỉ dạy về cái tư cách của người công an cách mạng, những cái định hướng về quan điểm chiến lược, rồi những cái tư tưởng sâu sắc nhất về người công an Việt Nam xã hội chủ nghĩa, về cách thức xây dựng con người công an Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Năm 1948, trong bức thư gửi đồng chí Hoàng Mai, giám đốc công an khu 12, nói về tư cách người công an cách mệnh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh có viết.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính, đối với đồng sự phải thân ái giúp đỡ.
Đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành, đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép.
Đối với công việc phải tận tụy, đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Nói tóm lại là những đạo đức và tư cách mà người công an cách mệnh phải có, phải giữ cho đúng.
Nếu làm đúng được 6 điều này mà chỉ vẻn vẹn có 51 chữ thôi, thì chúng ta vừa nhận thức đúng được lý luận.
Vừa có thể quyết tâm hành động.
Để luôn luôn xứng đáng là bạn của dân như chính Bác Hồ đã nói.
Để thực hiện cho được một cái nhiệm vụ lịch sử của công an, tức là cùng với quân đội.
Đóng vai trò nòng cốt trong lực lượng vũ trang để bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ và thực chất là bảo vệ nhân dân.
Người chỉ rõ mục tiêu quan trọng nhất là phải làm cho anh chị em công an của ta hiểu công an là của nhân dân.
Vì dân mà phục vụ và dựa vào nhân dân mà làm việc.
Lời dạy của Người khẳng định tính Đảng, tính giai cấp, tính nhân dân của Công an Nhân dân Việt Nam.
Thành công trong cái xây dựng về tư cách người công an, về nhân cách đạo đức của người công an là một nguyên nhân cốt lõi.
Nguyên nhân căn bản, nguyên nhân đầu tiên để đưa đến những cái thắng lợi của lực lượng công an trong cái sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của mọi thời kỳ cách mạng.
Gốc rất quan trọng để làm cho lực lượng công an trở thành đúng là công an nhân dân.
Vận dụng như thế nào, tức là phương pháp, mà phương pháp gắn liền với phong cách. Đây là một vấn đề rất đặc sắc của Hồ Chí Minh.
Thì theo tôi đấy, trong lúc này chúng ta phải thấm nhuần quan điểm thực tiễn, thống nhất lý luận với thực tiễn mà bác coi là bản chất tối cao của chủ nghĩa Mác Lênin.
Hai nữa là phải gần dân, tức là quan điểm nhân dân, quan điểm quần chúng. Và một điểm nữa là học tập làm theo Bác phải đề cao cái tinh thần tự phê bình và phê bình.
Bác nói là phải như rửa mặt hàng ngày và phải góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đi xa, nhưng những lời chỉ dạy của người đối với công an nhân dân vẫn mang tính thời sự, còn nguyên vẹn giá trị và là bài học quý báu đối với lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những lời dạy của Bác là định hướng cơ bản, là chuẩn mực về đạo đức, nhân cách mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an, dù ở bất kỳ cương vị công tác nào cũng phải rèn luyện, phấn đấu, thực hiện.
Ngày 19 tháng 5 năm 1959, đúng vào sinh nhật lần thứ 69 của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn 559 được thành lập, đánh dấu sự khởi đầu của tuyến đường Trường Sơn huyền thoại.
Con đường này được mệnh danh là một sáng tạo lịch sử vĩ đại.
Không chỉ bởi những hiệu quả mà nó mang lại, mà còn bởi trong quá trình xây dựng và vận hành con đường này, cán bộ chiến sĩ ta đã vận dụng linh hoạt nhiều ý tưởng, phương thức tổ chức để đảm bảo an toàn cũng như tốc độ vận chuyển cho người và hàng hóa, kịp thời chi viện cho tuyến lửa miền Nam.
Máy bay AC-130. Loại máy bay này được trang bị hồng ngoại, có khả năng phát hiện mục tiêu vào ban đêm và được coi là bóng ma trên đỉnh Trường Sơn.
Theo thống kê, chính loại máy bay này đã khiến hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ ta hy sinh, phá hỏng gần 2.900 xe các loại.
Để đối phó với AC-130, bộ đội ta đã tận dụng địa thế tự nhiên của dãy Trường Sơn, mở những con đường kín giữa rừng cho xe chạy ban ngày thay vì chạy ban đêm như trước, nâng tốc độ vận chuyển lên gấp 2 đến 3 lần so với tốc độ đi trong đêm tối.
Thế thì anh em công binh ấy là mình nghĩ là nếu như vậy thì đường phải mở.
Qua các cái khe của các cái cây to. Thế còn những cái cây nào mà buộc phải.
trường sơn nói rằng một vệ liana thực hiện một trường tài chấp để đạt đó là giúp healthcare nothing new của hành quân
khi chats touchdown giảm acune gặp súng khi có lính lặn
trường sơn d mt một liczkaous xe đi nhẵn và trong tương lai cà chjan chỉ s gotha tiên
Như vậy là hoàn thành được nhiệm vụ.
Để tránh việc thay đổi hoạt động từ đêm sang ngày sẽ bị đối phương phát hiện.
Ta vẫn duy trì một lực lượng nhỏ chạy ban đêm trên các con đường hở.
Đặc biệt, tổ chức một tiểu đội chạy nghi binh trên các con đường ấy.
Để thu hút AC-130, kéo chúng vào các khu vực tác chiến của binh chủng cao xạ.
Đội hình cảm tử được lựa chọn không chỉ là những lái xe dũng cảm.
Tay lái cũng phải điêu luyện và đặc biệt mưu trí.
Không chỉ sử dụng đường bộ để vận chuyển.
Bộ đội Trường Sơn còn vận dụng linh hoạt dòng chảy từ các con sông lớn.
Để vận chuyển đường thủy trên những địa bàn.

đoàn năm trăm năm mươi chín đã biệt phái một tiểu đội công binh
Để phá thành công 45 luồng thác dữ.
Tạo thành một tuyến vận tải đường sông thông suốt.